Chiều ngày 28 tháng 3 tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp Phó Thủ tướng Cộng hòa Belarus Vladimir Sematko.
Và đoàn đại biểu cấp cao chính phủ Belarus đang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao quan hệ tốt đẹp giữa Việt Nam và Belarus.
Tiếp tục được tăng cường trên các lĩnh vực, trong đó hai bên thường xuyên trao đổi đoàn, tiếp xúc song phương ở cấp cao.
Việt Nam hoan nghênh và mong muốn tiếp nhận thêm các dòng vốn đầu tư từ Belarus.
Nhất là những lĩnh vực mà Belarus có thế mạnh như sản xuất ô tô và phụ tùng ô tô, cơ khí, thiết bị công nghiệp.
Ủng hộ các doanh nghiệp Belarus tham gia các dự án xây dựng đường sắt đô thị.
Tạo điều kiện để các sản phẩm công nghiệp, cơ khí của Belarus tiếp cận thị trường Việt Nam.
Chủ tịch nước mong muốn hai bên cũng cần tăng cường hợp tác trong các lĩnh vực quốc phòng an ninh.
Đấu tranh phòng chống tội phạm, ủng hộ lẫn nhau trên các diễn đàn quốc tế.
Với những vướng mắc nảy sinh trong quá trình hợp tác.
Chủ tịch nước đề nghị cần xử lý bằng biện pháp linh hoạt trên tinh thần hữu nghị truyền thống.
Không làm gián đoạn sự phát triển đang trên đà tích cực.
Phó Thủ tướng Belarus khẳng định nền kinh tế Việt Nam và Belarus mang tính bổ trợ cho nhau.
Và điều này sẽ đóng góp tích cực cho sự phát triển của kinh tế mỗi nước.
Phó Thủ tướng đồng tình với ý kiến của Chủ tịch nước đối với việc giải quyết những vấn đề nảy sinh trong quá trình hợp tác.
Đặc biệt là việc thực hiện Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam, Liên minh Kinh tế Á Âu và Hiệp định Hợp tác giữa hai nước.
Mong muốn Chủ tịch nước có sự ủng hộ giải quyết các vướng mắc này.